Tại cửa biển Hội An, tỉnh Quảng Nam, sau khi cơn bão số 5 và số 6 đã đi qua, khiến cho cồn cát xuất hiện tại đây có biến động phức tạp.
Kết thúc quan trắc tháng 11, kết quả là cồn cát này đã bị thu hẹp 1,5 ha về phía đông bắc và phía tây.
Kết quả khảo sát cho thấy diện tích cồn cát có chiều dài xa nhất là 1.128 m, chiều rộng lớn nhất là 143 m.
Diện tích phần nổi lên trên mặt biển là 11,5 ha, giảm hơn 1,5 ha so với trước.
Cơ quan chuyên môn đánh giá cồn cát này vẫn đang biến động nhanh và phức tạp.
Theo nhận định của người dân địa phương, cồn cát này giúp ngăn sóng, hạn chế tình trạng sạt lở bờ biển do sóng biển và triều cường.
Hiện thành phố Hội An vẫn cấm tất cả người và phương tiện lên đảo, đồng thời cắm các biển báo hiệu để bảo đảm an toàn cho tuyến đường thủy nội địa Hội An - Cù Lao Chàm.